Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản kiến nghị Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Tài chính liên quan đến việc thẩm định nguồn vốn và khả năng cân đối vốn điều chỉnh bị chậm trễ, khiến hai dự án Metro số 1 và số 2 có nguy cơ bị ngưng thi công.
Tuy nhiên đến nay, thành phố chưa nhận được ý kiến thẩm định nguồn vốn và khả năng cân đối vốn điều chỉnh của Bộ Kế hoạch và Đầu tư và Bộ Tài chính.
Việc chậm trễ này sẽ ảnh hưởng tiêu cực đến quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam với các quốc gia nước ngoài, tài trợ cho các dự án và khả năng tài trợ trong tương lai.
Tuyến metro số 1 đã đạt 67% khối lượng, đang tập trung toàn bộ nguồn lực, bảo đảm hoàn thành khai thác vào quý 4 năm 2021.
Nếu chậm trễ thanh toán cho nhà thầu, dẫn đến nguy cơ ngừng, giảm tiến độ thi công, thậm chí có thể xảy ra tranh chấp.
Đối với tuyến metro số 2, đang ở giai đoạn đấu thầu tuyển chọn nhà thầu xây dựng và điều chỉnh dự án, nếu vướng thủ tục nguy cơ các hiệp định vay sẽ không còn hiệu lực, dự án mất nguồn vốn và bị ngưng trệ.